Tập trung khắc phục hậu quả mưa lũ là chỉ đạo của chính phủ đối với các địa phương bị ảnh hưởng.
Thiệt hại do đợt mưa lũ vừa qua, đặc biệt là các tỉnh Ninh Bình, Hòa Bình, Yên Bái, Thanh Hóa.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân địa phương bị ảnh hưởng, thiệt hại do đợt mưa lũ vừa qua.
Nhất là các tỉnh Ninh Bình, Hòa Bình, Yên Bái, Thanh Hóa tiếp tục huy động lực lượng.
Phương tiện tập trung tìm kiếm những người còn mất tích, chủ động di rời dân cư ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Nhất là các khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Tổ chức thăm hỏi, động viên các gia đình bị thiệt hại, đặc biệt là những hộ gia đình có người bị nạn.
Hỗ trợ cứu chữa người bị thương, hỗ trợ mai táng người bị nạn và tổ chức chú đáo việc mai táng cho những người bị nạn.
Không còn những người thân thích, tổ chức cứu trợ khẩn cấp lương thực, nhu yếu phẩm, không để người dân bị đói.
Bố trí chỗ ở tạm cho các hộ gia đình bị mất nhà cửa hoặc phải di rời, bảo vệ hệ thống đê điều, hồ đập.
Nhất là các khu vực sung yếu, tiếp tục kiểm soát, hướng dẫn, hỗ trợ bảo đảm an toàn giao thông tại những khu vực bị sạt lở và ngập sâu.